Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Tập đoàn Y tế Phương Châu.
Khởi công dự án Bệnh viện Phương Châu Sóc Trăng với quy mô 100 giường bệnh.
Dự án có tổng vốn đầu tư 20 triệu đô la Mỹ, bệnh viện Phương Châu Sóc Trăng khi đi vào hoàn thành.
Sẽ kết nối đồng bộ hệ thống chất lượng điều trị và chăm sóc y tế.
Tại nhiều tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Qua đó rút ngắn khoảng cách địa lý, phục vụ người dân.
Nhất là đồng bào dân tộc thiểu số trong việc chăm sóc sức khỏe.
dự kiến đi vào hoạt động từ cuối ba năm hai nghìn hai mươi